Số ca nhập viện vẫn cao hơn số ca xuất viện, số ca nặng tử vong có khuynh hướng gia tăng, đặc biệt tập trung ở nhóm có bệnh nền tuổi trên 50.
Thông tin cụ thể về vấn đề này, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Với 151 ca tử vong vì Covid-19 trong 3 ngày qua, thì có 18 trường hợp mắc bệnh nền, 75% trường hợp tử vong được xác định chưa tiêm hoặc chỉ tiêm một mũi vaccine COVID-19.
Một cán bộ có trách nhiệm tại Sở Y tế tp hcm cho hay, có một số bệnh nhân vào bệnh viện cấp cứu điều trị bởi một bệnh lý khác, bệnh nền.
Sau đó xét nghiệm tầm soát mới phát hiện mắc thêm Covid-19. Hay thậm chí có người mắc Covid-19 không hề biết mình có bệnh nền.
Các trường hợp này COVID-19 chỉ là tác nhân, còn nguyên nhân tử vong chính là vẫn do mắc các bệnh lý khác, kèm thêm tuổi cao sức yếu.
Vị này phân tích, các bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện tử vong thường tập trung ở nhóm cao tuổi và không chịu tiêm vaccine, mặc dù được gia đình, chính quyền.
Động viên, lý giải về số ca tử vong của tp hcm tăng, tập trung phần lớn ở nhóm người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Cụ thể, thống kê một ngày các ca tử vong đều có điểm chung trên 50% là chưa tiêm vaccine.
Có thể những bệnh nhân này thuộc nhóm chống chỉ định, người cao tuổi nằm một chỗ, người nhà ngại cho bệnh nhân tiếp cận vaccine.
Tuy nhiên, người có bệnh nền cao tuổi nếu không chích vaccine, khi nhiễm bệnh nguy cơ diễn tiến nặng, tử vong ở mức rất cao.
Dẫn lời chánh văn phòng Sở Y tế nói.
Theo phân tích của bà Huỳnh Mai, nếu tính trên cá thể, một người tiêm vaccine thì cơ thể đã được miễn dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có độ phủ vaccine covid mười chín rất tốt.
Tuy nhiên, khi số lượng F tăng thì vẫn có 15 20 người bệnh có diễn biến tăng nặng.
Trong đó chủ yếu người cao tuổi có bệnh nền và 5% trong số này đã chuyển biến rất nặng.
Ngoài ra, một nguyên nhân nữa khiến số ca tử vong ở tp hcm tăng là do thành phố đang phải gánh một phần ca tử vong.
Do các tỉnh lân cận chuyển đến. Hiện tại đang có.
Các ca nặng chuyển về các bệnh viện tuyến cuối của tp hcm và khi tử vong các ca này đều được tính cho tp hcm.
Những mất mát, những sự ra đi của các nạn nhân vì Covid-19 là không có gì có thể bù đắp được.
Để xoa dịu những nỗi đau này, bên cạnh lễ kỳ siêu và tưởng niệm của nhà nước tổ chức.
Trong những con hẻm Sài Gòn, những người hàng xóm cũng tắt đèn, thắp nến tưởng niệm hàng xóm qua đời vì Covid-19.
Rưng rưng xúc động, dân mạng cùng cầu nguyện cho người mất yên nghỉ cõi vĩnh hằng.
Theo hình ảnh được chia sẻ, các nhà dân trong một con hẻm Sài Gòn đã tắt đèn.
Đặt những chiếc ghế nhựa ở giữa lối đi, bên trên có nến thắp sáng và hoa.
Người đăng ảnh đầu tiên xúc động chia sẻ.
Nơi tôi ở tưởng niệm đồng bào đã mất trong đại dịch Covid-19, trong đó có ba mẹ tôi.
Ông Trần Văn Tài, 45 tuổi, người đăng tải hình ảnh cho biết.
Buổi lễ tưởng niệm trên diễn ra tại hẻm 307 đường Bầu Cát, tổ dân phố 19.
Khu phố 6, phường 12, quận Tân Bình, tp hcm.
Theo ông Tài, trong mùa dịch, hẻm 307 đường Bầu Cát có 5 gia đình nhiễm Covid-19.
Bốn người mất, trong đó có bà mẹ của ông.
Để chuẩn bị cho buổi lễ tưởng niệm được đồng nhất.
Các chị em đã mua nến, hoa và mượn ghế của một số quán ăn gần đó.
Đúng 8 giờ 30, các hộ dân cùng tắt đèn trong nhà, đèn đường một số đoạn cũng được tắt.
Chỉ còn lại những ánh nến tưởng niệm thắp sáng trên đoạn hẻm dài gần 300 mét.
Người dân dành một khoảng thời gian cúi đầu tưởng niệm người mất vì Covid-19.
Đợt đó mẹ tôi điều trị.
Ở bệnh viện xong âm tính xuất viện về nhà một tuần.
Thì mất vào ngày 25 tháng 8, hưởng thọ 83 tuổi.
Có thể do sức khỏe bà không cho phép sau thời gian chống chọi với Covid.
Cha tôi mất ngày 8 tháng 9 năm 2021 tại bệnh viện Trưng Vương, hưởng thọ 92 tuổi.
Bình thường ông bà vẫn khỏe mạnh, mà Covid-19 diễn biến nhanh, ông bà đi bất ngờ.
Đau xót nhất là lúc cha tôi mất ở viện, không được bên con cháu lần cuối.
Không lời từ biệt dặn dò, ngày về chúng tôi chỉ nhận được hũ tro cốt.
Nên rất đau xót.
Ông Tài bộc bạch.
Thời điểm bùng phát dịch Covid-19, hẻm 307 đường Bàu Cát bị phong tỏa vì có ca nhiễm.
Sau này gia đình nào có F thì chỉ phong tỏa nhà đó.
Suốt thời gian dịch, ông Văn Bá Quốc, tổ trưởng tổ dân phố ngược xuôi hỗ trợ bà con.
Từ gói mì đến bó rau.
Ông trải lòng, lúc đó tôi rất xúc động, nhớ về giây phút ba mẹ mất mà không được làm đám.
Không được bên con cháu, niềm thương nhớ dạt dào trong lòng.
Sau đó nữa thì tôi nghĩ tới tình làng nghĩa xóm.
Xúc động nhất là có mấy hộ gia đình trong xóm đến trước nhà tôi thắp nhang cầu nguyện cho ba mẹ tôi.
Trong giây phút đó, ông Tài đã cầu nguyện cho ba mẹ và đồng bào đã mất vì Covid-19.
Mỉm cười nơi chính suối.
Dịch bệnh được khống chế cho cuộc sống trở lại bình an.
Không gia đình nào phải chịu đựng nỗi đau chia ly vì đại dịch.
Bà Vũ Thị Như Xuân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 12 quận Tân Bình cho biết.
Hẻm 307 có người mất vì Covid 19.
Trong thời điểm đỉnh dịch, không được tổ chức đám tang mà chỉ được nhận tro cốt từ quân đội.
Không ai tưởng tượng ra được người thân mình ra đi đột ngột như vậy.
Trong một hẻm có bốn người mất là mất mát quá lớn, nên tổ dân phố cùng nhau tổ chức tưởng niệm.
Để cả hẻm cùng tưởng nhớ, cầu nguyện cho hàng xóm đồng bào mất vì Covid-19.
Liên quan đến vụ việc Bình Dương xin bổ sung 28.000 ca COVID-19.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đã nhận thông tin và việc cấp mã số định danh cho các trường hợp này.
Sẽ được công bố ngay sau đó.
Từ trước đến nay, việc các tỉnh xin bổ sung số ca nhiễm vẫn xảy ra do chưa cập nhật số liệu.
Thông tin kịp thời và hoàn toàn không giấu dịch.
Trước đó vào tháng 9 năm 2021, tp hcm cũng đề nghị đăng ký bổ sung 150.000 f phát hiện.
Qua test nhanh trong thời gian cao điểm của dịch.
Trước đó, Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa có văn bản gửi Bộ Y tế về việc đề nghị công bố bổ sung.
đối với 28 ca nhiễm covid mười chín trên địa bàn tỉnh này.
Sở Y tế Bình Dương cho biết đây là số ca covid mười chín.
Được ghi nhận trong giai đoạn cao điểm bùng phát dịch tại địa phương này ngày 10 tháng 7 đến ngày 3 tháng 11.
Lý do chậm trễ trong việc công bố ca bệnh, đến giờ xin bổ sung.
Theo văn bản của Sở Y tế, trong giai đoạn cao điểm của đợt dịch.
Tỉnh tổ chức nhiều đợt xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng bằng xét nghiệm test nhanh.
Sau đó cách ly điều trị và xét nghiệm rt pcr.
Với số lượng ca nhiễm hàng ngày rất lớn, trên 4.000 ca mỗi ngày.
Thời điểm này có nhiều đơn vị tham gia hỗ trợ xét nghiệm RT-PCR như Bionet.
Việt Nga, Việt Á và các cơ sở điều trị covid mười chín.
Nhưng do yếu tố dịch tễ, các thông tin cá nhân.
Người nhiễm covid mười chín gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương không đầy đủ.
Kịp thời nên chưa công bố đầy đủ các trường hợp nhiễm covid mười chín theo quy định.
Tới nay khi dịch đã tạm lắng, cơ quan chức năng của tỉnh đã chủ động rà soát.
Kiến nghị Bộ Y tế để công bố bổ sung, cấp mã số bệnh nhân cho 28.000 ca F0 nói trên.
Một tin vui cho những nỗ lực phòng chống dịch tại Việt Nam.
Theo Bộ Y tế, ba công ty dược trong nước có kế hoạch và đang triển khai sản xuất thuốc kháng virus Molnupiravir.
Đây là thuốc được sử dụng trong điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ và không triệu chứng.
Trong đó thuốc của công ty dược Stella Việt Nam đã được chấp nhận triển khai thử nghiệm lâm sàng.
Do trong nước chưa có thuốc Monopiravir được cấp số đăng ký lưu hành.
Bộ Y tế đã xem xét để trình chính phủ chấp thuận cho cấp phép trong tình huống phòng chống dịch gấp rút.
Với một số điều khoản về hồ sơ được rút gọn, nếu được chính phủ đồng ý, dự kiến có 3 số đăng ký được cấp cho ba thuốc Monupiravir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.
Thông tin về hiệu quả của Monopiravir trên bệnh nhân COVID-19 tại Việt Nam.
Cục Khoa học Công nghệ Đào tạo Bộ Y tế cho biết, từ cuối tháng 8 năm 2021.
Bộ Y tế đã triển khai chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monupiravir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà. Thành phố Hồ Chí Minh là địa.
Đầu tiên triển khai chương trình này, đến nay chương trình đã mở rộng đến 34 tỉnh, thành phố.
Bộ Y tế đã cấp 110 liều, gồm 50 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60 liều Monupiravir 200 mg Optimus do Ấn Độ sản xuất cho các địa phương.
Trong đó có 5 liều vừa được Bộ Y tế cấp số bổ sung cho thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả triển khai tại 22 tỉnh thành cho thấy Monupiravir có tính an toàn, dung nạp tốt.
Hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus.
Giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính.
Với tải lượng virus thấp đạt gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp từ 0,02 đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Bạc Liêu ghi nhận 474 ca mắc COVID-19, trong đó có 202 ca trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca mắc từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay lên hơn 10.000 ca.
Tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ca nhiễm trong ngày ghi nhận tăng cao kỷ lục.
Tỉnh Bạc Liêu đã qua mốc 10.000 ca mắc covid mười chín.
Cụ thể, sáng cùng ngày, Bạc Liêu ghi nhận thêm 474 ca mắc COVID-19, tăng 86 ca so với ngày 22 tháng 11.
Nâng tổng số ca mắc từ ngày 27 tháng 4 đến nay lên 10.211 ca.
Trong đó có 202 ca được phát hiện qua truy vết, lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng.
Ba ca trong các khu phong tỏa, 36 ca trong khu cách ly tập trung và 3 ca là người dân tự phát về quê từ vùng dịch.
Mới đây, một số tỉnh thành đã triển khai tiêm vaccine cho học sinh và trẻ em.
Liên quan đến việc này, thì Pfizer và BioNTech cho biết vaccine COVID-19 của họ vẫn có hiệu quả 100%.
Ở trẻ em từ 12 đến 15 tuổi sau 4 tháng tiêm liều thứ hai.
Dữ liệu đã được thu thập từ 2.228 tình nguyện viên thử nghiệm.
Tiêm vaccine COVID-19. Kết quả là không có tác dụng phụ đáng lo ngại nào xuất hiện trong vòng ít nhất 6 tháng.
Sau khi tiêm mũi thứ hai ở những người được theo dõi. Trong số những người tham gia, có 30 trường hợp mắc.
COVID-19 có triệu chứng, tất cả đều ở nhóm giả dược. Điều này đồng nghĩa rằng vaccine có hiệu quả 100.
Ở mọi giới tính, chủng tộc, mức độ béo phì và có bệnh đi kèm. Mối quan tâm an toàn chính ở nhóm.
Tuổi này là viêm cơ tim do vaccine, viêm tim ở trẻ nam. Nhưng dữ liệu cho thấy những trường hợp như vậy là rất.
Hiếm và lợi ích của việc tiêm chủng tiếp tục vượt trội hơn nhiều so với rủi ro.
Bản thân bệnh COVID-19 cũng có thể gây ra viêm cơ tim với tỷ lệ cao hơn và nghiêm trọng hơn.
Giám đốc điều hành Pfizer Albert Bourla cho biết trong một tuyên bố, khi cộng đồng y tế toàn cầu làm việc để tăng số người.
Được tiêm chủng khắp thế giới. Những dữ liệu mới này cũng củng cố niềm tin về tính an toàn và hiệu quả của vaccine.
Ở trẻ vị thành niên. Kết quả này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh chúng ta đang quan sát thấy tỷ lệ nhiễm.
Ncov ở lứa tuổi này tăng cao tại một số khu vực, trong khi tỷ lệ tiêm vaccine đang chậm lại.
Chúng tôi mong muốn được chia sẻ dữ liệu này với Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cùng những cơ quan khác.
Vaccine COVID-19 của Pfizer đã được Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho thanh thiếu niên hồi tháng 5.
Và công ty muốn được cấp phép đầy đủ. Vaccine Pfizer mới chỉ được cấp phép đầy đủ cho người từ 16 tuổi trở lên.
Bên cạnh Việt Nam thì các quốc gia trên thế giới cũng đang vật lộn với những làn sóng COVID-19 có nguy cơ.
Bùng phát trở lại sau khi dự các bữa tiệc corona ở Italy để cố mắc bệnh nhằm tránh phải tiêm vaccine.
Ít nhất một người đã tử vong và một số người nguy kịch vì bệnh COVID.
Theo tờ Daily Mail, người tử vong là một người đàn ông 55 tuổi ở Áo, chết hồi tuần trước sau khi nhiễm SARS-CoV-2.
Trong bữa tiệc corona ở tỉnh Nam Tyrol, miền Bắc Italy.
Ba người khác, trong đó có cả trẻ em, đang phải nằm viện ở Nam Tyrol vì mắc COVID-19 tại các bữa tiệc tương tự.
Trong ba người có hai người.
Phải nằm trong khoa chăm sóc tích cực.
Các quan chức y tế cho rằng những người trên theo chủ nghĩa phản đối vaccine, muốn nhiễm bệnh để có thẻ xanh.
Điều kiện bắt buộc để làm việc ở Italy.
Người đàn ông tử vong nói trên sống ở Áo nhưng có thể làm việc ở Italy và do đó cũng cần thẻ xanh.
Cách duy nhất để có thẻ xanh là tiêm vaccine COVID-19 và thẻ này có giá trị trong vòng 9 tháng.
Hoặc đã từng mắc bệnh trong vòng 6 tháng qua.
Người ta cũng có thể có thẻ xanh nếu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, nhưng chỉ có giá trị trong 48 tiếng.
Mỗi lần xét nghiệm tốn 12,6 bảng Anh, khoảng 380.000 đồng.
Ông Patrick Franzoni, điều phối viên đơn vị chống COVID-19 tại Bolzano.
Đã tiết lộ thông tin về các bữa tiệc corona do tờ báo Italy 2.
Dolomiti tuần trước, khiến công tố viên phải mở cuộc điều tra.
Theo luật tình trạng khẩn cấp có hiệu lực tới ngày 31 tháng 12 ở Italy.
Cố tình lây lan COVID-19 là một tội.
Ông Razoni nói, chúng tôi đã nhận được thông tin từ các bác sĩ có bệnh nhân thừa nhận.
Rằng họ đã cố tình nhiễm bệnh.
Họ làm vậy để có kháng thể và để có thẻ xanh mà không cần tiêm chủng.
Có hậu quả lâu dài và thậm chí người trẻ tuổi cũng có thể phải nằm viện.
Theo ông Franzoni, trẻ em trên 12 tuổi đối tượng cần thẻ xanh để đi học.
Cũng bị bố mẹ theo tư tưởng phản đối vaccine đưa tới dự các bữa tiệc corona.
Người dự tiệc thường gặp nhau ở khu vực quán bar ngoài trời.
Nơi không yêu cầu trình thẻ xanh.
Tại đây họ ôm hôn, uống chung đồ uống với ai đó đang mắc bệnh.
Một số bữa tiệc thì diễn ra trong không gian kín.
Nơi người ta tụ tập quanh bệnh nhân COVID-19 nằm liệt giường để hít virus vào người.
Bolzano là một trong các tỉnh bị Covid-19 hoành hành mạnh nhất ở Italy.
Trong làn sóng dịch bệnh mùa đông.
Làn sóng này đã lan nhanh sang nước láng giềng Áo.
Nơi số ca mắc đang tăng vọt và bị phong tỏa hoàn toàn.
Theo quy tắc vùng vàng, người chưa tiêm vaccine phải đeo khẩu trang ở mọi địa điểm công cộng.
Giãn cách với người khác trong nhà hàng, quán bar, rạp hát và các địa điểm trong nhà.
Italy lần đầu áp dụng thẻ xanh trong mùa hè.
Loại thẻ này cũng được bàn bạc khắp châu Âu để khôi phục hoạt động đi lại.
Tại Italy, thẻ xanh được dùng để mở lại nền kinh tế.
Sau đó thẻ này được mở rộng sang người đi phương tiện giao thông công cộng.
Áp dụng với giáo viên, sinh viên đại học và tiếp đó là mọi người lao động.
Ngày 15 tháng 10, nhân viên tại các công ty ở Italy cần thẻ xanh để tới nơi làm việc.
Ai không tới nơi làm việc quá 5 ngày do không có thẻ xanh sẽ bị đình chỉ công việc và ngừng nhận lương.
Người lao động không có thẻ xanh có thể bị phạt 1.260 bảng.
Doanh nghiệp không kiểm tra thẻ xanh có thể bị phạt 840 bảng.
Trong bối cảnh làn sóng dịch mới đang càn quét nước Áo từ tháng 2 năm 2021.
Công dân nước này nếu từ chối tiêm vaccine COVID-19 sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt khổng lồ.
Số tiền phạt này cụ thể là bao nhiêu? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Là một trong những khu vực có tỷ lệ tiêm chủng đạt mức thấp nhất châu Âu, khoảng 66% dân số được tiêm chủng đầy đủ.
Từ đầu năm sau, Áo sẽ là quốc gia Tây Âu đầu tiên bắt buộc tiêm phòng COVID-19.
Trong bối cảnh nước này đang hứng chịu tác động nặng nề của làn sóng dịch bệnh mới.
Theo các nhà chức trách, trước tiên kế hoạch sẽ được triển khai với những người chưa tiêm mũi vaccine nào.
Nếu ai từ chối tiêm phòng, họ sẽ phải chịu mức phạt lên tới 3.600 euro, tương đương với 4.000 đô.
Theo Bộ trưởng Bộ Hiến pháp Caroline Estaler, với những người được đề nghị tiêm các mũi tăng cường.
Nếu họ từ chối tiêm sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt lên tới 1.500 euro.
Bà Stahler chia sẻ, nói trên đài truyền hình ORF, chiến dịch này không chỉ hướng tới hoàn thành mũi tiêm đầu tiên.
Mà xa hơn là kế hoạch tiêm chủng đầy đủ.
Nhìn chung, các hình phạt đã thể hiện động thái cứng rắn của chính phủ Áo trong nỗ lực mở rộng mức độ bao phủ vaccine.
Trong bối cảnh Áo đang vật lộn với số ca nhiễm tăng vọt từng ngày và phải tái phong tỏa toàn quốc.
Sau khi biện pháp hạn chế mới được ban hành, đã có khoảng 40.000 người tụ tập tại thủ đô Vienna.
Hồi cuối tuần qua để phản đối quyết định của chính phủ dịch COVID-19.
Tại ảo. Nơi công cộng trong nhà như rạp chiếu phim, nhà hát, quán bar, tiệm làm đồ và phòng gym.
Kể cả khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Đây là hành động trước mắt nhằm bảo vệ người dân cũng như gián tiếp thúc giục mọi người tiêm vaccine.
Ông Mitsotakis nói.
Tại Đức, các thủ hiến bang đã thống nhất nhiều biện pháp để kiềm chế đại dịch.
Bao gồm hạn chế đối với những người chưa tiêm vaccine và những khu vực có nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Đây là thời điểm hành động, Thủ tướng Đức Angela Merkel nói.
Quốc gia Trung Âu này đang xem xét.
Buộc toàn bộ nhân viên y tế tiêm vaccine, một số chợ Giáng sinh truyền thống tại Đức.
Cũng chỉ mở cửa đối với những ai đã tiêm chủng.
Không phải ai cũng đồng tình với các biện pháp hạn chế, kể cả các chính trị gia.
Bà Clare Daly, thành viên Nghị viện châu Âu người Ireland, cảm thấy giận dữ.
Theo bà, các nước đang xâm phạm quyền tự do cá nhân.
Các quốc gia đang ngăn chặn những người có khả năng được đi làm việc.
Bà phàn nàn, bà gọi quyết định phong tỏa toàn diện của Áo là kịch bản khủng khiếp.
Ngay tại quê hương Ireland, nơi tỷ lệ tiêm chủng với 76%, bà Daly cũng cảm thấy những chỉ trích.
Nhắm vào nhóm người chưa tiêm vaccine, gần như đang có phát ngôn thù ghét chống lại những người chưa tiêm vaccine, bà nói.
Một số loại vaccine như đậu mùa và bại liệt đã trở thành điều bắt buộc ở nhiều nơi trên thế giới.
Tuy vậy, phong trào chống vaccine vẫn luôn tồn tại trong một bộ phận dân số.
Trong tuần qua, khoảng 10.000 người đã tập trung ở thủ đô Prague, Cộng hòa Séc.
Để phản đối các biện pháp hạn chế đối với những người chưa tiêm chủng.
Không có quyền tự do cá nhân nào là tuyệt đối, giáo sư Paul Derawi, trường kinh tế London LSE.
Quyền tự do không tiêm vaccine cần được hạn chế để bảo đảm quyền tự do sống khỏe mạnh của những người khác.
Bên trong châu Âu, tại từng quốc gia, ở các nhóm cộng đồng và thậm chí trong mỗi gia đình.
Một cuộc chiến ngầm đang nổ ra giữa những người đã tiêm và chưa tiêm chủng.
Giáo sư Brigitte Schoenmaker tại Đại học Louvain cho biết một bệnh nhân của bà đã bị bố mẹ đuổi khỏi nhà vì không chịu tiêm vaccine.
Đây đã trở thành cuộc chiến giữa.
Người với người, bà than thở.
Những thông tin trên cũng đã khép lại bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đừng quên đón xem những bản tin toàn cảnh Covid tiếp theo.
Vào khung giờ quen thuộc 5 giờ sáng và 5 giờ tối hàng ngày.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.